đối tượng thanh toán một phần ba số tiền thuê xe giờ nói anh vinh về đắk lắk trước hẹn ngày hai mươi hai tháng tám sang bảo lộc đón
trong ngày hai mươi và hai mươi một tháng tám kiều quốc huy đi mua một chiếc xẻng với ý định sát hại nạn nhân xong sẽ trôn sát phi tà

tuy đức tỉnh đắk nông anh vinh dừng xe xuống đi vệ sinh

Tra về việc Huy có liên quan đến sự mất tích của vợ chồng Bình Hạnh. Mặt khác, nó cũng gợi lên những dự cảm không mong muốn trong tâm trí của các thành viên ban chuyên án.
Ngoài ra, tài liệu này một lần nữa cho thấy Kiều Quốc Huy luôn có sẵn kịch bản để đối phó.
Vì thế nếu không có các tài liệu trực tiếp chứng minh tội phạm thì chắc chắn cơ quan điều tra sẽ bị đối tượng dẫn dắt.
Giai đoạn thứ hai đối với chuyên án này thì có những cái khó khăn bởi vì nó không đi theo một quy luật nào, không đi theo một cái bài bản ở trường lớp nào dạy cả.
Ví dụ như là một vụ án thì phải xác định được tử thi, phải khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Có thể là hiện trường chính, có thể hiện trường phụ, có thể là hung khí, có thể là nhân chứng.
Nhưng đây một vụ án không hiện trường, không tử thi, không nhân chứng, không vật chứng.
Và các biện pháp nghiệp vụ khác của ngành không hỗ trợ được nhiều cho chúng tôi.
Nhưng mà nghiên cứu kỹ về thủ đoạn của đối tượng gây án đối với anh Hoàng Thế Vinh.
Thì chúng tôi thấy nó có mối liên hệ với cái vụ mất tích của vợ chồng Bình Hạnh.
Xác minh tiền đâu mà mua 5, 6 miếng đất đó thì chúng ta phải đi xác minh về cái nhân thân quan hệ.
Cái công việc của Kiều Quốc Huy trước, trong và sau khi vụ án xảy ra.
Và chúng ta phải làm rất kỹ ở Đắk Nông, chúng ta phải làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Một mặt.

Về vấn đề việc làm, thu nhập và năng lực tài chính gia đình.
Đây là vấn đề then chốt nhằm xác định Kiều Quốc Huy mua 5 thửa đất của chị Hạnh là hợp pháp hay dùng thủ đoạn để chiếm đoạt.
Kết quả xác minh sâu về Kiều Quốc Huy cho thấy, từ cuối năm 2012 cho đến tháng 8 năm 2013.
Huy không có công an việc làm ổn định nhưng lại sở hữu một ô tô riêng và nhiều mảnh đất có giá trị tại huyện Bảo Lâm.
Gia đình của Kiều Quốc Huy và vợ hắn tại Đắk Lắk không có tài sản gì để kế thừa cho vợ chồng Huy.
Về một số mảnh đất tại Bảo Lâm, gia đình nghe kể Huy được cha nuôi, một chuyên gia người Trung Quốc, làm việc tại nhà máy bauxit đầu tư tiền.
Sau khi mua xong thì cha nuôi chết nên đối tượng đương nhiên được hưởng.
Người ta lại đi đầu tư cho Kiều Quốc Huy để mà mua bán bất động sản.
Nghề nghiệp không có, không có thu nhập mà lại có cái thời điểm đấy khoảng 3 tỷ đồng để mua được 5 lô đất ở Bảo Lâm là một điều không tưởng.
Và 5 lô đất đấy đã được chuyển nhượng sang tên của Kiều Quốc Huy.
Thì đây là một dấu hỏi cần phải đặt ra.
Sau khi tập trung xác minh thu thập tài liệu, cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã.

Sản Kiều Quốc Huy đang sở hữu là bất minh.
Đây là tiền để ban chuyên án bước vào cuộc đấu tranh trực diện với đối tượng.
Về năng lực tài chính để sang nhượng thì đối tượng vẽ ra một cái kịch bản là buôn bán lâm sản trái phép.
Và thu mua cái nhiên liệu là dầu và xăng ở cái thủy điện Đồng Nai.
Cũng như là ăn bớt cái nhiên liệu là ở cái cây xăng mà chị Trinh là vợ của Kiều Quốc Huy làm việc ở đó.
Thế nhưng do chúng tôi đã dự đoán được tất cả những cái thủ đoạn đối phó của đối tượng.
Nên đặc biệt là cái vấn đề mà nơi làm việc của vợ Kiều Huy thì chúng tôi đã sao kê toàn bộ cái bảng lương.
Và kể cả làm việc với cả công ty xăng dầu thì không thể nào mà có thể ăn bớt được cái nhiên liệu đó là cái nhất.
Cái thứ hai thì chúng tôi.
Yêu cầu Huy phải giải trình vấn đề mà ăn bớt nhiên liệu ở thủy điện thì lấy của ai và bán cho ai.
Mua bao nhiêu tiền và bán bao nhiêu tiền.
Vấn đề mà khai thác và mua bán cái lâm sản trái phép thì mua gỗ của ai?
Loại gỗ gì và bán cho ai.
Số lượng, khối lượng, thời gian thì đối tượng không giải trình được.
Quan điểm của ban chuyên án là với một đối tượng có nhiều kinh nghiệm đối phó như Kiều Quốc Huy.
Thì tất cả cái tài liệu để đưa ra đấu tranh sau này.
Thì là phải là.
Những tài liệu chứng cứ có thật, khách quan.
Và những cái tài liệu đấy là phải thu thập bằng các cái biện pháp theo đúng thủ tục của pháp luật tố tụng quy định.
Giai đoạn này, ban chuyên án tập trung chứng minh vấn đề tài chính.
Để bẻ toàn bộ các kịch bản đối tượng dựng lên.
Nhằm hợp thức hóa việc mua 5 mảnh đất của chị Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Trong lúc những cuộc đấu trí nảy lửa vẫn đang diễn ra.
Thì chỉ huy ban chuyên án đã lên kế hoạch cho giai đoạn đấu tranh tiếp theo.
Bằng việc chứng minh tính xác thực của tờ giấy vay nợ có chữ ký của chị Hạnh.
Được tìm thấy trong nhà của Kiều Quốc Huy.
Vậy tại sao cái hình dạng chữ ký đó rất là tương đồng với chữ ký của bà Hạnh hả anh?
Tại vì cái này là họ tô đồ.
Trên cái chữ ký nhìn qua cái bóng thì cái hình dạng của nó rất là giống nhau.
Nhưng mà về các phương diện khác thì nó lại khác nhau, như là về tốc độ.
Và có những cái điểm dừng bất hợp lý và những cái tạo góc của các cái chữ ký nó không được tự nhiên.
Phần lớn nó dùng ánh sáng ngược chiếu từ dưới lên để nhìn thấy cái chữ ký.
Và bắt chước trong một số trường hợp thì nó sẽ dùng cái chữ ký của bà đó.
Và nó tô trên cái nền cái chữ ký của bà đó.
Nó sẽ tạo ra vết hằn xuống cái tờ giấy đó và lúc đó nó sẽ tô trên cái vết hằn đó.
Chữ ký của Bình Hạnh trên giấy của Thiều Quốc Huy là giả.
Với lý do là Kiều Quốc Huy đã dùng biện pháp là đồ chữ ký để tạo nên một cái chữ ký giống.
Rồi sau đó đối tượng mới đi lên cái vết hằn này.
Tài liệu này ngay lập tức được đưa vào kế hoạch đấu tranh trực diện với đối tượng.
Các kịch bản nhằm hợp thức hóa việc mua đất của Kiều Quốc Huy.
Lần lượt bị cơ quan điều tra bác bỏ bằng những tài liệu đã được thẩm định.
Phần nhiều đã làm nhụt đi ý chí đối phó của đối tượng.
Lúc này điều tra viên quyết định đấu tranh quyết liệt hơn.
Bằng việc công bố kết quả giám định mẫu chữ ký của chị Hạnh.
Trên giấy vay nợ Huy là giả thì đối tượng hoàn toàn bị đánh gục.
tiến tới kế hoạch đấu tranh của kiều quốc huy là giả
Giai đoạn 2 có nghĩa là mình phải buộc Huy khai nhận.
Cái vấn đề vay nợ của vợ chồng Bình Hạnh với hung thủ là không có.
Cái thứ hai là sau khi mà vợ chồng Bình Hạnh mất tích.
Thì lại áp dụng vào cái vụ án giết anh Hoàng Thế Vinh vì động cơ tài sản.
Sau khi buộc đối tượng phải thừa nhận là lấy cái thủ đoạn này.
Để mà áp đặt và để mà có thể là chép sang cái vụ án thứ hai.
Thì chúng ta đã dấn thêm được một bước.
Vô hình chung đối tượng đã thừa nhận là có liên quan đến vấn đề mất tích.
Và lúc đó thì mình dùng những cái tài liệu chứng cứ.
Và tất cả những cái mà chiến thuật xét hỏi.
Mà buộc đối tượng phải khai nhận rằng có liên quan đến việc mất tích của vợ chồng Bình Hạnh.
Và đến một cái lúc mà đối tượng không thể quanh co được nữa.
Thì đối tượng đã buộc khai nhận là đối tượng đã giết vợ chồng Bình Hạnh.
Để mà nhằm chiếm đoạt cái số lượng tài sản đó.
Trải qua 6 ngày đêm đấu tranh trực diện.
Dựa vào những tài liệu chứng cứ chính xác, khách quan.
Đồng thời sử dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ.
Cuối cùng cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã có đủ cơ sở để kết luận.
Kiều Quốc Huy chính là thủ phạm đã sát hại vợ chồng Đỗ Hoàng Bình, Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Để chiếm đoạt 5 thửa đất rồi tung tin các nạn nhân vỡ nợ phải bỏ trốn.
Sau đó cũng chính đối tượng giả mạo các tài liệu.
Để hợp thức hóa quyền sử dụng đối với số mảnh đất nói trên.
Kiều Quốc Huy đã có cái sự chuẩn bị kỹ từ cái việc là đặt vấn đề mua bán.
Yêu cầu vợ chồng Bình Hạnh là giao Ủy ban nhân dân thị trấn Lộc Thắng.
Để làm cái thủ tục chứng nhận cái công chứng cái việc là sang tên đổi chủ.
Những cái thửa đất ấy cho Kiều Quốc Huy.
Với cái điều kiện mà Hạnh đặt ra ấy là làm giấy tờ thủ tục trước.
Và khi Kiều Quốc Huy giao tiền ấy.
Thì sẽ giao lại cái giấy mà xác nhận của chính quyền địa phương.
Rồi các cái sổ đỏ, rồi các cái giấy tờ để cho Kiều Quốc Huy làm thủ tục sang tên những cái thửa đất ấy.
Và sau khi có cái giấy tờ như vậy thì Kiều Quốc Huy là xác định là.
Phải giết vợ chồng Bình Hạnh để chiếm cái 5 cái mảnh đất đấy.
Huy là đẩy cái giá lên rất cao, là với số tiền là mua là 5 mảnh đất là 2 tỷ 7.
Thì sau khi giết vợ chồng anh Hạnh.
Lấy ở nhà Bình Hạnh là tất cả là bốn cuốn sổ đỏ của năm mảnh đất này.
Và cùng với hợp đồng chuyển nhượng, là trong hợp đồng chuyển nhượng này là chuyển nhượng cho Huy.
Để hợp thức hóa cái đất này được sang tên Huy.
Thì Huy đã làm giả hai tờ giấy.
Một tờ giấy là Hạnh nợ Huy là 600 triệu.
Và một tờ giấy là Huy đã trả đủ cho Hạnh.
Là số tiền là 2,7 tỷ tiền mua đất.
Và tất cả và Huy đã giả luôn chữ ký của Hạnh.
Ở chỗ người nhận tiền.
Như vậy là sau 3 năm 6 tháng 24 ngày.
Nguyên nhân biến mất của vợ chồng Bình Hạnh mới được sáng tỏ.
Đó không phải là cuộc tháo chạy vì món nợ hơn 10 tỷ đồng.
Như lời đồn đoán mà họ là nạn nhân của một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Kẻ thù ác không ai khác chính là người bạn mà hai vợ chồng đã tin tưởng.
Hết lòng giúp đỡ, thậm chí còn hơn cả anh em ruột thịt trong gia đình.